Tại Tuyên Quang, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang phối hợp vừa tổ chức hội thảo quản lý tổng hợp tài nguyên nước lưu vực sông Lô Găm.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe báo cáo tổng quan tình hình phát triển kinh tế xã hội tại lưu vực sông Lô, sông Gâm.
Báo cáo về đa dạng sinh học, thực trạng, thách thức quản lý và bảo tồn tài nguyên thủy sản tại lưu vực sông Lô, sông Gâm.
Quản lý tài nguyên nước trên lưu vực sông Gâm.
Nhiều đại biểu cũng đã đưa ra những giải pháp nhằm quản lý tài nguyên nước, bảo tồn tài nguyên thủy sản tại lưu vực sông Lô, sông Gâm hiệu quả hơn.
Trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục xây dựng các công trình thủy lợi.
Tài nguyên thủy sản trên lưu vực sông Lô, sông Gâm khá phong phú với 160 loài và phân loài, nằm trong 85 giống, 26 họ và 11 bộ.
Qua điều tra khảo sát, trong những năm qua, nguồn lợi thủy sản lưu vực sông Lô, sông Gâm giảm sút rõ rệt.
Nhiều loài cá giảm mạnh về số lượng, trong đó có những loài trong danh mục các loài hiện nằm trong sách đỏ Việt Nam.